Ngay sau đây. Liên quan đến việc Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai hủy văn bản công nhận 752 căn nhà thuộc dự án Aqua City, Novaland đã cam kết bảo lãnh nghĩa vụ cho từng khách hàng tại dự án này.
Và khẳng định có thể bàn giao kịp tiến độ đã cam kết.
Novaland cho biết đã ký kết thỏa thuận cấp bảo lãnh với ngân hàng PVcombank.
Và doanh nghiệp này cam kết bảo lãnh nghĩa vụ cho từng khách hàng tại dự án.
Và khẳng định có thể bàn giao kịp tiến độ đã cam kết với khách hàng.
Theo chủ đầu tư, việc bảo lãnh nghĩa vụ tài chính theo quy định.
Chỉ nhằm mục đích đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Khi chủ đầu tư không bàn giao nhà ở theo đúng tiến độ.
Trong khi thực tế, các phân khúc của dự án Aqua City đã thi công hoàn chỉnh.
Với tỷ lệ hoàn thành trên 92% về hạ tầng giao thông và hạ tầng kỹ thuật.
Dự án hiện đã hoàn thành 100% tiến độ.
Bộ Công an vừa có văn bản đề nghị Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Phối hợp rà soát, tạm dừng các hoạt động giao dịch mua bán, sang nhượng.
Mục đích nhằm ngăn chặn các cá nhân công ty liên quan trong vụ án.
Công ty Vạn Thịnh Phát tẩu tán tài sản.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm hai nghìn.
Các bị can cá nhân tại các công ty liên quan đã có hành vi gian dối.
Trong việc phát hành, mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân.
Các bị can cá nhân trong vụ án trên hiện đang sở hữu hoặc ủy quyền cho người thân.
Sở hữu nhiều tài sản là bất động sản, tài sản trên đất tại các tỉnh thành phố.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đề nghị văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Phối hợp rà soát tài sản các cá nhân công ty, rà soát các tài sản là quyền sử dụng đất.
Trên địa bàn tỉnh, tình trạng pháp lý hiện nay.
Thực hiện tạm dừng các giao dịch mua bán chuyển nhượng, tặng cho phát sinh đối với nhà đất.
Cho đến khi có quyết định của cơ quan có thẩm quyền.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Phối hợp cung cấp các tài liệu liên quan.
Trong bối cảnh lãi suất trên thị trường liên ngân hàng liên tục sụt giảm.
Ngân hàng Nhà nước đã có động thái hút ròng hơn 27.000 tỷ đồng từ thị trường.
Qua cả hai kênh tín phiếu và mua kỳ hạn giấy tờ có giá.
Ngân hàng Nhà nước đã phát hành gần 20.000 tỷ tín phiếu cho 6 thành viên thị trường.
Với lãi suất 6% mỗi năm.
Với việc không có tính phiếu cũ đáo hạn, Ngân hàng Nhà nước đã hút ròng gần 20.000 tỷ đồng.
Qua kênh này trong phiên ngày 15 tháng 11.
Đáng chú ý là tính phiếu lần này có kỳ hạn 28 ngày, dài hơn nhiều so với kỳ hạn 14 ngày.
Và 7 ngày trong các đợt phát hành trước đó.
Điều này cho thấy định hướng muốn giữ tiền lâu hơn của các đơn vị điều hành.
Trên kênh cầm cố giấy tờ có giá, Ngân hàng Nhà nước cho 8 thành viên vay mới gần 9.269 tỷ đồng.
Trong khi có 17.000 tỷ đồng các khoản vay hồi đầu tháng đáo hạn.
Tính chung, nhà điều hành đã hút ròng gần 7.731 tỷ đồng qua kênh mua kỳ hạn giấy tờ có giá.
Như vậy, trên cả hai kênh tính phiếu và mua kỳ hạn giấy tờ có giá.
Ngân hàng Nhà nước đã hút ròng tổng cộng 27.731 tỷ đồng.
Đây là phiên hút ròng mạnh nhất của cơ quan quản lý tiền tệ kể từ ngày 19 tháng 10.
Hoạt động rút dòng của Ngân hàng Nhà nước diễn ra khi lãi suất vay mượn Việt Nam đồng bình quân.
Trên thị trường liên ngân hàng tại kỳ hạn qua đêm đã giảm từ 7% xuống còn 4% vào cuối tuần trước.
Theo các chuyên gia, động thái này của Ngân hàng Nhà nước sẽ giúp mặt bằng lãi suất Việt Nam đồng.
Liên ngân hàng về mức an toàn hơn so với đồng đô la Mỹ, giảm bớt áp lực lên tỷ giá.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản, 9 tháng đầu năm,
Xuất khẩu tôm hùm tăng hơn 7 lần so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 179 triệu đô la Mỹ.
Riêng thị trường Trung Quốc chiếm 90% thị phần.
Do nhu cầu tiêu dùng tại thị trường Trung Quốc tăng cao khi xuất khẩu tôm hùm tăng trưởng đột biến.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản dự báo sức mua sản phẩm này sẽ còn đi lên mạnh.
Trong những tháng cuối năm, khi người tiêu dùng nước này chuẩn bị lễ cuối năm.
Hiện Việt Nam có hai vụ nuôi tôm hùm lớn nhất nước là Phú Yên và Nha Trang.
Theo thống kê, 90% tôm hùm nuôi tại đây được các công ty thương lái Trung Quốc thu mua.
Và xuất khẩu theo đường tiểu ngạch.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có đề án phát triển nuôi và xuất khẩu tôm hùm.
Đến năm 2025, tổng sản lượng nuôi đạt 3 tấn một năm.
Giá trị kim ngạch xuất khẩu đạt 200 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Đối với chế biến thực phẩm, quản lý và chế biến nguyên liệu đầu vào với quy mô lớn là bài toán khó.
Chỉ cần một sai sót nhỏ sẽ mất khả năng cạnh tranh.
Tiêu chuẩn phân phối. Để khắc phục những vấn đề này.
Nhiều doanh nghiệp đã đầu tư tự động hóa trong sản xuất.
Nhờ đó chất lượng sản phẩm được đảm bảo, đồng thời tăng khả năng cạnh tranh trên thị trường.
Mỗi năm, kim ngạch xuất khẩu sản phẩm bánh kẹo, thực phẩm chế biến sâu của doanh nghiệp này.
Đạt trên 10 triệu đô la Mỹ.
Sản phẩm của công ty xuất sang hàng chục quốc gia.
Trong đó có những thị trường khó tính như thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu.
Để có thể đáp ứng được các tiêu chuẩn mà những thị trường này đòi hỏi.
Công ty đã ứng dụng công nghệ vào hoạt động sản xuất.
Ngoài việc đáp ứng được yêu cầu từ khách hàng.
Sản phẩm của công ty cũng tăng được khả năng cạnh tranh.
Với các sản phẩm cùng loại từ doanh nghiệp đến từ quốc gia khác.
Không có cái sự tác động bằng tay của công nhân nên là sẽ giảm được những cái chất nhiễm chéo hoặc là một số những cái bẩn mà từ tay hoặc từ tóc của cán bộ công nhân viên mà vào sản phẩm, tránh được những cái vấn đề về an toàn thực phẩm ạ. Ngoài ra thì cái việc tự động hóa thì cũng sẽ giúp cho chúng tôi giảm chi phí rất là lớn trong việc sản xuất.
Cụ thể là nếu như trước đó thì với nhà máy của chúng tôi mà sản xuất với công suất như hiện tại.
Thì có thể lên đến 1.000 cán bộ nhân viên.
Tuy nhiên với một cái nhà máy mới như thế thì chỉ rơi vào dưới 500 cán bộ công nhân viên.
Như thế là cái chi phí về lao động thì giảm xuống rất là nhiều.
Chuyển đổi số trong ngành thực phẩm.
Đã có tác động rất lớn đến các công ty thực phẩm và đồ uống.
Bắt đầu chính từ cơ chế sản xuất.
Mặc dù ít được công chúng nhìn thấy nhất.
Nhưng những công nghệ này mang tính quyết định bởi đây là nơi tất cả bắt đầu.
Một mặt là để cải tiến và để có được cái giá thành cạnh tranh.
Trong quy trình sản xuất kinh doanh thì chúng tôi đã tăng cường tự động hóa.
Và tự động hóa từ những khâu cấp nguyên liệu đầu vào.
Cho đến khâu tổ chức sản xuất ở trong.
Cũng nên cái khâu mà đóng gói thành phẩm.
Đây những khâu mà đang tốn rất nhiều coi như là nhân lực.
Thì chúng tôi đã ứng dụng và đã sử dụng và các robot vào để tổ chức.
Để tự động hóa được nhiều nhất có thể trong quá trình sản xuất.
Và hạn chế nhất cái việc mà cán bộ nhân viên.
Phải sử dụng đến cái nguồn lực con người trong quá trình vận hành sản xuất.
Trong nhiều diễn đàn do Bộ Công Thương tổ chức.
Phối hợp với Bộ Khoa học Công nghệ.
Các chính sách và khóa đào tạo tự động hóa ngành F&B.
Đã được chú trọng chia sẻ.
Và ngay cả như là bao bì đóng gói, thiết kế.
Mẫu mã sản phẩm cũng rất là khác.
Năm nay chúng ta chứng kiến là cái sự chuyên nghiệp.
Mẫu mã bao bì sản phẩm rất là đẹp.
Rất là tiêu chuẩn và tiếp cận được với lại những cái tiêu chuẩn của quốc tế.
Đã có những cái chứng nhận quốc tế như là Fairtrade.
Như là organic rồi thì những cái tiêu chuẩn rất là cao.
Của các thị trường nhập khẩu khó tính.
Mà phát triển như là EU, như là Nhật Bản.
Như là Hoa Kỳ, như là Hàn Quốc.
Theo Tổng cục Thống kê, số lượng doanh nghiệp hoạt động.
trong ngành sản xuất chế biến thực phẩm
Việt Nam chỉ chiếm gần 1% tổng số doanh nghiệp.
Cả nước, nhưng giá trị sản xuất của ngành.
Lại chiếm tỷ trọng lên tới 19,1.
Trong nhóm ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Của Việt Nam. Điều đó cho thấy.
Ngành sản xuất chế biến thực phẩm Việt Nam.
Là một trong những ngành công nghiệp mũi nhọn.
Trong bối cảnh Việt Nam đã tham gia ký kết.
Các hiệp định thương mại tự do mang lại nhiều lợi thế.
Về thị trường cho doanh nghiệp. Do đó.
Để nhanh chóng nắm bắt được cơ hội cũng như tăng khả năng.
Cạnh tranh, doanh nghiệp trong nước cần chú trọng.
Đầu tư mạnh thiết bị công nghệ hiện đại.
Nhằm nâng cao năng lực sản xuất, chất lượng.
Và xây dựng thương hiệu và quảng bá sản phẩm.
Quý tư thường là mùa cao điểm.
Đối với bất động sản. Tuy nhiên, sau diễn biến.
Lãi suất tăng, tín dụng thắt chặt cùng.
Tâm lý đầu tư hạn chế khiến nhiều doanh nghiệp.
Địa ốc phải tính toán lại kế hoạch kinh doanh.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp địa ốc.
Đã hoãn thời điểm bán dự án.
Đơn cử như tập đoàn Đất Xanh.
Dự kiến mở bán lại dự án Gem Riverside.
Sang năm 2023 thay vì đầu quý tư.
Sắp tới. Bên cạnh đó.
Một số tập đoàn như Hà Đô, Vạn Phúc.
Công ty cổ phần địa ốc Phú Long.
cũng có kế hoạch tạm hoãn lịch mở bán các dự án. Yếu tố nội tại của thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn là những cái vấn đề về cấp phép, giấy phép và các cái dự án thì nó vẫn vướng mắc về mặt pháp lý, không triển khai được. Thứ hai là cái sự lệch pha cung cầu, thì giá bán ở tại thành phố Hồ Chí Minh đẩy lên ở mức tăng giá là từ 10 đến 15% và những nhà đầu
Trước đây khi mà cái kênh trái phiếu.
Vẫn còn đang có thể huy động được tiền.
Thì cái dòng vốn của các doanh nghiệp bất động sản.
Nhìn chung là một cái mức dễ thở hơn.
Còn trong giai đoạn hiện tại bây giờ thì để.
Có thể phát triển tiếp tục được dự án.
Nó sẽ là một cái bài toán rất là khó về vấn đề.
Tìm kiếm vốn đối với lại các công ty bất động sản.
Đó là chưa kể về cái tình trạng pháp lý.
Của khá là nhiều các dự án.
Thì hiện tại bây giờ gần như là đang bị đóng băng.
Thì tất nhiên cái thị trường này sẽ rơi.
Một cái trạng thái rất là ảm đạm.
Ngoài việc thay đổi các kế hoạch ra hàng.
Nhiều doanh nghiệp bất động sản tại tp hcm.
Đang phải cắt giảm nhân sự, giảm lương.
Của nhân viên để đưa chi phí hoạt động.
Về mức thấp nhất. Bên cạnh đó.
Một số doanh nghiệp phải thu hẹp quy mô đầu tư.
Sản xuất kinh doanh như hoãn hoạt động đầu tư.
Dừng thi công dự án hiện hữu.
Hoặc không triển khai dự án mới, dừng phát hành cổ phiếu để tăng vốn. Thì cái bối cảnh mà khó khăn của cái nguồn lực về tài chính, khó khăn về cái tính thanh khoản của các sản phẩm, khó khăn bởi vì cái khả năng chi trả của người dân, thì đây là các yếu tố dẫn đến các cái doanh nghiệp bất động sản nói riêng và các doanh nghiệp ở các lĩnh vực khác sản xuất kinh doanh.
Cần phải tái cấu trúc lại cái bộ máy, tái cấu trúc lại các cái vấn đề về tài chính, trong đó liên quan trực tiếp đến là vấn đề về thu chi, liên quan đến các cái đơn hàng mới. Thì cái việc mà cắt giảm nhân sự, giảm lương, tôi nghĩ là đây là một cái bối cảnh rất là bình thường cho cái khu vực bất động sản.
khó khăn lợi nhất của các doanh nghiệp
Bất động sản hiện nay chính là nguồn vốn.
Trong khi vốn vay gặp khó, vốn huy động.
Từ khách hàng bị tắt thì dòng vốn từ trái phiếu.
Là trọng tâm hiện nay cần tháo gỡ.
Ước tính có khoảng 790.000 tỷ đồng trái phiếu.
Doanh nghiệp đáo hạn vào năm 2023, 2024.
Vì vậy rất cần cơ chế chính sách của nhà nước.
Tạo điều kiện để thị trường.
Bất động sản vận hành thông suốt.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã có những cái yêu cầu.
Về phía Bộ Tài chính là phải rà soát.
Và phải có những cái giải pháp.
Để mà giúp cho thị trường trái phiếu.
có thể vận hành trở lại một cách bình thường
Bởi vì như chúng ta biết hiện tại bây giờ.
Đang có rất là nhiều những cái hiện tượng bất thường.
Đối với lại cái thị trường trái phiếu này.
Khi mà phần lớn nhà đầu tư.
Hiện tại sau những cái vấn đề.
Về Tân Hoàng Minh.
Về Vạn Thịnh Phát.
Thì đang có một cái làn sóng tẩy chay.
Rất là lớn đối với lại thị trường trái phiếu.
Giải quyết đối với những dự án.
Đang giải ngân.
Chúng ta tiếp tục giải ngân.
Có nghĩa là trước đây ngân hàng.
Đang cho vay rồi nhưng bị thắt chặt tín dụng.
Vì kiểm soát chặt về trái phiếu.
Cho nên là các ngân hàng cổ phần.
Dừng lại là một việc.
Việc thứ hai là liên quan đến các cái dự án.
Đã hoàn thành các thủ tục về pháp lý.
Và có thể thực hiện được cái việc.
Huy động vốn từ người mua.
Hoặc nhận được cái hỗ trợ tài chính.
Từ ngân hàng việc cho vay.
Hai cái nhóm này là sẽ được ưu tiên.
Và nó.
Sẽ tác động trực tiếp.
Là lực đỡ rất lớn cho các doanh nghiệp bất động sản.
Để tháo gỡ những khó khăn.
Trên thị trường bất động sản hiện nay.
Đại diện Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Cũng đã đề nghị chính phủ, ngân hàng nhà nước.
Xem xét nới trần rung tín dụng.
Thêm khoảng từ 1 đến 2.
Để có thêm nguồn vốn tín dụng.
Khoảng từ 100 đến 200 ngàn tỷ đồng.
Hỗ trợ cho nền kinh tế trong giai đoạn cao điểm cuối năm.
Ngoài ra cần tạo điều kiện cho người mua nhà.
Được tiếp cận nguồn vốn tín dụng đối với các dự án nhà ở vừa túi tiền, nhà ở xã hội. Vừa rồi là những thông tin.
Trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.